Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định.
Cần có sự hỗ trợ quyết liệt của lãnh đạo địa phương để triển khai các dự án mới.
Những dự án đang vướng mắc.
Mặc dù đã phân cấp cơ bản rồi, nhưng mà các dự án đầu tư phần lớn ở các địa phương vẫn ách tắc.
Nhất là những trung tâm lớn như là thành phố Hồ Chí Minh và một số thành phố trực thuộc trung ương.
Vẫn còn chậm, nhất là sau khi xử lý một số vụ việc tiêu cực thì nhiều đồng chí.
Thiếu tinh thần trách nhiệm, không có tinh thần dám nghĩ dám làm.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng chỉ rõ tâm lý sợ rủi ro trong quyết định phê duyệt.
Khiến nhiều cơ hội đầu tư bị bỏ lỡ, các dự án đầu tư phải chờ đợi trong khi người quyết định lại không dám ký.